Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 16, hôm nay Cần Thơ sẽ đình chỉ hoạt động cảng bến.
Không cấp phép cho các phương tiện tàu thuyền rời bến cho đến khi có thông báo mới nhất.
Trước tình hình cơn bão số 16 Tembin đổ bộ vào đất liền có thể đe dọa đến khu vực Nam Bộ.
Cảng vụ đường thủy nội địa Cần Thơ đã ra thông báo đình chỉ hoạt động cảng bến.
Không cấp phép cho các phương tiện tàu thuyền rời bến cho đến khi có thông báo mới nhất.
Hiện tại Cần Thơ có 10 bến tàu khách đang hoạt động đến trưa ngày 25 tháng 12 sẽ cho tạm ngưng.
Tiến hành đưa tàu thuyền về nơi neo đậu an toàn.
Tại bến Ninh Kiều, các du thuyền cũng được thông báo cho tạm ngưng hoạt động đưa khách tham quan.
Ăn uống trên sông từ tối ngày 24 tháng 12.
Đặc biệt, để đảm bảo an toàn tính mạng cho khách du lịch tham quan chợ nổi Cái Răng.
Giờ trưa ngày 25 tháng 12, thành phố Cần Thơ sẽ ngưng hoạt động đưa đón khách du lịch.
Trên sông tham quan chợ nổi Cái Răng và chờ đến khi có chỉ đạo cho phép hoạt động trở lại.